Vào ngày 31 tháng 3, trên đoạn sông Hồng chảy qua khu vực vườn Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, đã xảy ra hiện tượng cá chết bất thường.
Hôm nay, Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Lào Cai đã công bố nguyên nhân gây ra sự việc trên.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan chức năng đã lấy 29 mẫu nước và đo nhanh 39 mẫu nước.
Kết quả phân tích cho thấy, trong khoảng thời gian từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 1 tháng 4, các mẫu nước có một số chỉ số vượt quy chuẩn cho phép.
Trong đó đáng chú ý nhất là chỉ tiêu DO, nồng độ oxy hòa tan trong nước thấp hơn mức tối thiểu rất nhiều.
Ngoài ra còn một số chỉ tiêu vượt ngưỡng nhưng không đáng kể.
Cùng với đó, cơ quan chức năng cũng tiến hành phỏng vấn và thu thập thêm các thông tin từ chính quyền địa phương và người dân.
Qua các nguồn tin cho biết, vào mùa nước cạn, người dân thường tổ chức đánh bắt cá bằng phương pháp sử dụng lá cây cơi giã nát, sau đó thả xuống sông Hồng.
Khi thả xuống sông, lá cây cơi làm suy giảm lượng oxy trong nước, khiến cá bị ngộp thở, ngoi lên mặt nước và chết.
Người dân đánh bắt cá và sử dụng làm thực phẩm bình thường, không độc vì cá chết do bị ngạt.